Thưa quý vị, mưa rông vẫn tiếp diễn ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ kèm theo gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Còn ở Bắc Bộ và Trung Bộ lại bắt đầu một đợt nắng nóng mới.
Ngày hôm nay, một số nơi ở cả hai miền bao gồm thủ đô Hà Nội đã tăng nhiệt so với ngày hôm qua.
Dự báo mức nhiệt độ cao nhất duy trì vào khoảng từ 35 cho đến 37 độ.
Vâng, thời tiết nóng lên thì nhu cầu sử dụng điện cũng vì thế mà tăng cao.
Do vậy thì mỗi người dân cần phải tiết kiệm điện, tắt các thiết bị điện không cần thiết.
Hãy cùng nhau chia sẻ nguồn điện trong mùa nắng nóng này.
Còn tại miền Trung ban ngày nóng như vậy, thế nhưng vào chiều dự báo sẽ có mưa dông.
Quý vị cần đề phòng với những lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Và gió giật mạnh cũng là hiện tượng cần phải lưu tâm ở khu vực phía Nam.
Bên cạnh đó còn có sấm sét nguy hiểm.
Riêng các thành phố đô thị thuộc miền Đông Nam Bộ thì cần đề phòng với ngập úng cục bộ.
Do đây là nơi nằm trong vùng mưa vừa và mưa to.
Đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết.
Bằng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.